Tôi nghĩ chúng ta sẽ cần đến liều thứ tư. Tôi đã nói điều đó nhiều lần.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện ở Mỹ vào tuần trước và được phát hiện tại ít nhất 20 bang.
Chúng tôi sẽ xem xét dữ liệu cụ thể trong thực tế để xác định xem liều thứ ba có chống lại biến thể Omicron tốt hay không và trong bao lâu.
Giám đốc điều hành Bourla giải thích thêm.
Trước đây tôi dự kiến khi mọi người tiêm xong mũi thứ ba, phải tới 12 tháng sau mới tiêm đến mũi thứ tư.
Nhưng mốc thời gian đó có thể cần rút ngắn hơn.
Chúng tôi có rất ít thông tin về biến thể Omicron nên đành chờ xem diễn biến thực tế.
Ngày 8 tháng 12, giám đốc Pfizer cho biết vaccine ngừa COVID-19 hai mũi tiêm và mũi nhắc lại có vẻ có hiệu quả chống biến thể Omicron.
Tuy nhiên, nếu chỉ tiêm hai liều thì sẽ ít hiệu quả hơn.
Một số chuyên gia đã nghi ngờ về sự cần thiết của việc tiêm bổ sung vaccine.
Và lưu ý các công ty như Pfizer có lợi ích tài chính trong việc bán nhiều mũi tiêm vaccine hơn.
Thậm chí các chuyên gia còn cho rằng.
Hai mũi tiêm vẫn có tác dụng ngăn bệnh nặng, nhất là ở những người trẻ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia Mỹ, bao gồm cả các quan chức y tế của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã ủng hộ mũi tiêm thứ ba, nhất là trước nguy cơ từ biến chủng Omicron.
Báo cáo của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi mới đây cho thấy.
Số ca tử vong bất thường ở nước này tăng mạnh.
Số ca tử vong bất thường là do sự khác biệt giữa số người chết trong một giai đoạn nhất định.
Với số ca tử vong trung bình trong cùng giai đoạn này năm trước đó.
Theo đó, số người chết bất thường tại Nam Phi trong tuần lễ tính đến ngày 28 tháng 11.
Là hơn 2.076 ca, gấp đôi tuần trước đó.
Thông tin này trái ngược với những dữ liệu ban đầu được đề cập gần đây về việc.
Các ca mắc COVID-19 ở Nam Phi có triệu chứng nhẹ.
Điều này đã tạo ra hy vọng rằng biến thể Omicron sẽ không nguy hiểm như những biến thể trước đó.
Vào ngày 9 tháng 12, Nam Phi cho biết nước này ghi nhận hơn 22.400 ca mắc COVID-19.
Nhưng chỉ 22 ca tử vong.
Cùng ngày, bác sĩ Thiero Battle, quản lý vấn đề dịch COVID-19 tại châu Phi.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói số ca bệnh mới tại Nam Phi đã tăng 255% trong 7 ngày qua.
Nhưng số bệnh nhân mắc Covid-19 chỉ chiếm 6% giường cấp cứu.
Kết quả này cũng tương đồng với dữ liệu từ Viện Quốc gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi.
Cho thấy chỉ 1/3 số bệnh nhân COVID-19 nhập viện có triệu chứng nặng.
Dữ liệu gồm 1.633 ca bệnh được điều trị tại các bệnh viện.
Từ ngày 14 tháng 11 đến ngày 8 tháng 12.
Tuy nhiên, NICD cũng nói phải mất rất nhiều tuần để tổng hợp đầy đủ thông tin từ các bệnh viện.
Đến nay, thống kê các ca tử vong bất thường được coi là một cách theo dõi COVID-19 chính xác hơn.
Là các ca tử vong được ghi nhận chính thức.
Như tại Nam Phi, thống kê chính thức chỉ nhận được hơn 90.000 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Nhưng số ca tử vong bất thường trong suốt đại dịch ở nước này lên đến 200.
Ca. Chuyên gia dịch tễ học của bang California Eric Capen mới đây cho biết hệ thống giám sát nước thải của bang.
Đã tìm thấy các dấu hiệu của Omicron ở các hạt Sacramento và Merced.
Chuyên gia dịch tễ học Eric Capen nhận định, chắc chắn Omicron đang lây lan ở khắp các bang California.
Giới chức thành phố Houston ở bang Texas vào hồi đầu tuần cũng phát hiện các dấu hiệu của Omicron.
Và chỉ vài ngày sau đó, một bệnh viện của thành phố này đã ghi nhận 8 trường hợp nhiễm biến thể này.
Các ca mắc Omicron ở California đã được phát hiện ở Los Angeles, Alameda và San Francisco.
Trong đó, trường hợp ở San Francisco là ca mắc Omicron được phát hiện đầu tiên ở Mỹ.
Các ca nhiễm Omicron tới nay đã xác nhận ít nhất ở 21 bang của nước Mỹ.
Và được dự báo sẽ còn tiếp tục lan rộng hơn trong thời gian tới đây.
Nhân viên y tế xét nghiệm COVID-19 trên các mẫu bệnh phẩm tại Ohio của Mỹ vào ngày 6 tháng 12.
Báo The Guardian cho biết.
Bản này được phát hiện trong các mẫu gen virus SARS-CoV-2 từ Nam Phi, Úc, Canada những ngày qua.
Nó được gọi là phiên bản của biến thể Omicron vì có nhiều đột biến giống với biến thể mới.
Tuy nhiên, phiên bản này lại thiếu đi một biến đổi gen di truyền.
Khiến nó không thể được phát hiện bằng xét nghiệm PCR trong phòng thí nghiệm.
Các nhà nghiên cứu cho biết còn quá sớm để xác định liệu phiên bản mới có lây lan theo cách giống như phiên bản Omicron tiêu chuẩn hay không.
Nhưng có sự khác biệt về mặt di truyền.
Nên phiên bản này có thể hoạt động khác.
Sau phát hiện này, các nhà khoa học chia biến thể Omicron thành hai dòng.
Gồm phiên bản tiêu chuẩn gọi là BA1 và phiên bản tàng hình BA2.
Giáo sư Francois Balloux, giám đốc Viện Di truyền Đại học London của Anh.
Nói phiên bản mới chiếm khoảng 6% trong các mẫu gen của biến thể Omicron.
Gửi liên hệ thống dữ liệu gen GSAT.
Hiện chưa rõ vì sao phiên bản mới này xuất hiện.
Tuy nhiên, đặc tính tàng hình khiến các nhà khoa học lo ngại.
Nó có thể âm thầm lây lan ở những nơi chỉ tập trung xét nghiệm PCR.
Nhiều quốc gia đã siết chặt các quy định về đi lại nhằm ngăn chặn biến thể Omicron.
Nhưng giám đốc phụ trách khu vực châu Âu Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Vì Omicron đã có ở khắp nơi.
Chỉ mới tuần trước, các nhà khoa học phát hiện ra một biến thể coronavirus mới Omicron đáng lo ngại.
Khiến cho nhiều người trở nên hoang mang và đặt ra những câu hỏi như.
Chúng ta có khả năng diệt trừ virus này như thế nào.
Điều đó thực sự có ý nghĩa gì?
Và thế giới sẽ như thế nào nếu chúng ta không thể?
Khoảng 35% trường hợp nhiễm COVID-19 không có triệu chứng.
Điều đó làm phức tạp việc kiểm soát lây lan và chẩn đoán.
Để tìm thấy những người bệnh không có triệu chứng.
Chúng ta phải xây dựng các chương trình giám sát sâu rộng.
Như những gì đã thực hiện trong chiến dịch xóa sổ bệnh bại liệt.
Kiểm tra các trường hợp người cũng như mẫu nước thải.
Để xác định xem virus có lưu hành trong cộng đồng hay không.
Thật khó để ngăn chặn sự lây truyền.
Nếu bạn thậm chí không biết căn bệnh đang ở đó.
Và ngay cả đối với những trường hợp có triệu chứng.
Việc chẩn đoán cũng rất khó khăn.
Không giống như bệnh đậu mùa có các triệu chứng.
Có thể dễ dàng phân biệt với các loại virus gây phát ban khác.
Covid-19 có thể gây các triệu chứng giống với biểu hiện của bệnh cảm cúm.
Và các virus đường hô hấp khác.
Có nghĩa là cần có phương pháp xét nghiệm nhanh chóng.
Chính xác, phổ biến và giá cả phải chăng để xác nhận các trường hợp.
Cuối cùng, căn bệnh này hiện đang lưu hành giữa nhiều loài động vật và con người.
Chưa có dấu hiệu kết thúc.
Vaccine là một phương pháp tuyệt vời để ngăn chặn sự lây truyền của dịch bệnh.
Nhưng vaccine hiện tại cho COVID-19 hiện không hiệu quả.
Bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa, bệnh sởi và bệnh bại liệt.
Vaccine COVID-19 làm giảm sự lây truyền nếu những người được tiêm chủng bị nhiễm bệnh.
Nhưng chúng không loại bỏ hoàn toàn nó.
Một lần nữa điều này làm cho việc diệt trừ dịch bệnh này trở nên khó khăn hơn nhiều.
Một điều đáng lo ngại nữa là các biến thể các virus gây sởi.
Đậu mùa và bại liệt có ít đa dạng di truyền hơn.
Vì vậy các biến thể nói chung có thể bị vô hiệu hóa bằng khả năng miễn dịch do vaccine gây ra.
Với SARS-CoV-2, các nhà khoa học chưa chắc chắn về mức độ ảnh hưởng của các biến thể.
Nhưng ít nhất về mặt lý thuyết, hoàn toàn có khả năng xuất hiện một số biến thể.
Có thể thoát được khả năng miễn dịch do tiêm chủng hoặc nhiễm trùng trước đó mang lại.
Hiện các thử nghiệm hiện đang được tiến hành với biến thể Omicron để xác định xem.
Nó có khả năng thoát khỏi các kháng thể được tạo ra và chống lại các biến thể trước đó hay không.
Bên cạnh đó, còn có vấn đề về khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Việc chủng ngừa bệnh bại liệt, bệnh đậu mùa và bệnh sởi mang lại khả năng miễn dịch lâu dài.
Có khả năng suốt đời.
Với coronavirus nói chung, chúng ta biết rằng khả năng miễn dịch có thể suy giảm nhanh chóng.
Khiến các cá nhân dễ bị tái nhiễm.
Hiện tại chúng ta đang chứng kiến điều này với SARS-CoV-2 ở cả những người đã được tiêm phòng.
Và những người đã bị nhiễm bệnh trước đó.
Giải pháp cho những vấn đề này chỉ đơn giản là tiêm chủng bổ sung, nhưng điều đó đòi hỏi một chiến dịch.
Vaccine thường xuyên vốn dĩ đang gặp phải khó khăn về kinh phí thực hiện, thiếu hụt vaccine.
Và cả sự bài xích vaccine từ một số người.